Thông tin từ Sở Giao thông Vận tải thành phố Cần Thơ, để triển khai giải pháp thúc đẩy phát triển hoạt động.
Cảng hàng không quốc tế Cần Thơ phục vụ phát triển kinh tế xã hội, thành phố Cần Thơ sẽ có thêm 7 đường bay mới.
Trong đó có hai đường bay quốc tế phục vụ nhu cầu giao thương và du lịch của người dân.
Theo Cảng hàng không quốc tế Cần Thơ, sân bay Cần Thơ được thiết kế đón 3 triệu hành khách mỗi năm.
Nhưng đến nay vẫn chưa khai thác hết tiềm năng lợi thế của sân bay này.
Lượng hành khách chỉ đáp ứng 40% công suất thiết kế.
Đại diện hãng hàng không Bamboo Airways cho biết sẽ mở đường bay tại Cần Thơ đi Hà Nội, một chuyến trên một ngày.
Bên cạnh đó, hãng Vietjet Air dự kiến sẽ mở 4 đường bay từ Cần Thơ đến Hải Phòng, Vinh, Đà Lạt.
Và hãng hàng không quốc tế Air Asia dự kiến mở hai đường bay quốc tế đi Kuala Lumpur, Malaysia và Bangkok, Thái Lan.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ, việc mở thêm 7 đường bay mới, trong đó có 2 đường bay quốc tế.
Sẽ góp phần thúc đẩy giao thương và đi lại thuận tiện cho du khách đi.
đại diện hãng hàng không bamboo airways cho biết sẽ mở đường bay từ cần thơ đến hải phòng vinh đà lạt